Đà Nẵng là địa phương có số ca mắc sốt xuất huyết cao thứ tư trong cả nước từ đầu năm đến nay.
Thế nhưng tại một số khu dân cư, người dân vẫn còn chủ quan trong công tác phòng chống bệnh.
Ghi nhận tình hình tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Mặc dù dịch bệnh sốt xuất huyết gia tăng trên địa bàn.
Nhưng nhiều người dân vẫn còn chủ quan lơ là trong phòng chống dịch bệnh.
Tại một số khu dân cư, một số hộ dân còn chưa ý thức trong việc giữ gìn vệ sinh nhà cửa.
Nhiều dụng cụ chứa nước đọng còn ngổn ngang và phần lớn đều xuất hiện khá nhiều lăng quăng bọ gậy. Thì trong cái quá trình mình hiểu biết mình chung là cũng có đôi lúc mình vô ý hay là chủ quan trong cái việc mình để chẳng hạn ví.
Dụ như là một cái lọ nước mình ngâm những cái cọ có chất dầu, chất xơ, nghĩ ra nó muỗi không thể sinh sống được, nhưng mà cuối cùng thì trong thời gian lắng đọng đó, nó cái chất dầu nó hết đi thì muỗi vẫn vô nó tụ, nó đóng trú và là sinh nở bọ gậy trong đó. Trước đây về cái nhận thức của nhân dân đối với hộ gia đình chúng tôi thì cũng chưa hiểu lắm.
Tuy nhiên qua cái sự tuyên truyền giáo dục của y tế thì nói chung nhân dân trong tổ cũng đã ý thức.
Và hộ gia đình chúng tôi cũng đã ý thức vấn đề này.
Nên tổng vệ sinh hàng tuần và đồng thời quét dọn nhà cửa.
Ở chỗ nơi, ở những đoạn nước là phát sinh ra muỗi.
Nên chúng tôi tận diệt tất cả cái đó.
Với hơn 3.900 ca mắc từ đầu năm đến nay.
Đà Nẵng là địa phương có số ca mắc đứng thứ tư.
Cả nước về số ca nhiễm.
Trước tình hình đó, ngành y tế thành phố đã thường xuyên ra quân tuyên truyền nâng cao ý thức của người dân.
Phun hóa chất xử lý các ổ dịch.
Tuy nhiên do ý thức phòng dịch của người dân chưa cao.
Nên công tác xử lý cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Tuyên truyền vận động làm sao để quan trọng nhất là người dân.
Diệt lăng quăng, bọ gậy.
Và cái khó khăn bây giờ là hiện tại bây giờ là ý thức của một bộ phận người dân là chưa cao.
Cho nên cái công tác diệt lăng quăng bọ gậy ở cộng đồng còn nhiều hạn chế.
Cái thứ hai nữa là trong quá trình phun hóa chất diệt muỗi đấy.
Thì người dân cũng nhiều hộ gia đình chưa hợp tác với ngành y tế.
Để kiểm soát dịch bệnh sốt xuất huyết hiệu quả.
Ngành y tế rất cần sự chung tay từ phía người dân.
Do đó rất cần sự chủ động của người dân trong việc phòng chống dịch bệnh.
Nhất là nâng cao ý thức trong việc giữ gìn vệ sinh chung.
Cũng như tổ chức phòng tránh mũi đốt, diệt trừ lăng quăng bọ gậy ngay từ gốc.